Với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Thưa quý vị, dùng mũ bảo hiểm tấn công là một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ bị thương.
Vũ Đức Bình trú tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương tạm giữ.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391.
Khi tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Vũ Đức Bình không chấp hành, dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực bị thương ở vùng mặt.
Qua kiểm tra xác định đối tượng có nồng độ cồn trong hơi thở ở mức cao nhất.
Phá khóa đột nhập vào nhà dân trộm đi 10 lượng vàng.
Nguyễn Vũ Hảo trú tại huyện Trần Văn Thời đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Hảo khai nhận.
Trong quá trình về nhà tại Cà Mau chơi đã di chuyển trên các tuyến đường.
Theo dõi nhà nào khá giả, thường xuyên vắng nhà thì ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm được, Hảo khai đã đem bán lấy tiền để tiêu xài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Từ vụ việc trên có thể thấy càng về cuối năm thì các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản càng gia tăng hoạt động.
Các đối tượng thường khá liều lĩnh manh động.
Vụ việc vừa xảy ra tại tỉnh Bắc Ninh là một ví dụ.
Cụ thể, tại đoạn đường thành cổ.
Phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh.
Một học sinh đang trên đường đi học về.
Đã bị hai đối tượng là Vũ Duy Mạnh.
Và Vũ Tiến Duyệt đeo khẩu trang kín.
Đi xe không biển số áp sát.
Giật chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max rồi tẩu thoát.
Sau chưa đầy 24 giờ gây án.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Còn tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện một xe ô tô chở ba bao tải.
Bên trong có chứa 76 hộp pháo.
Với tổng trọng lượng hơn 126 kg.
Khi bị phát hiện, trên xe có ba người.
Nguyễn Huy Tiến và Đoàn Ngọc Quý khai.
Đã thuê Vũ Công Trọng làm tài xế.
Chở Tiến và Quý đến tỉnh Bình Phước.
Mua pháo hoa nổ rồi vận chuyển.
Về thành phố Hồ Chí Minh bán kiếm lời.
Trên đường về tới thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã truy bắt nhanh đối tượng giết người cướp tài sản.
Khi đối tượng này chuẩn bị bỏ trốn khỏi đảo.
Cụ thể vào lúc 22 h 30 phút tối.
Công an thành phố Phú Quốc tiếp nhận tin báo.
Về việc phát hiện một nam giới.
Có nhiều thương tích tại ấp Bến Tràm.
Xã Cửa Dương.
Nạn nhân được xác định là Lê Quốc Bảo.
Trú tại thành phố Phú Quốc.
Được đưa đi cấp cứu nhưng trong tình trạng.
Đã bị thương nặng và đã tử vong sau đó.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Công an thành phố Phú Quốc đã triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định đối tượng nghi vấn là Lâm Hoàng Thưởng.
Quê quán ở thành phố Bạc Liêu.
Mới đến sinh sống trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Khoảng 20 ngày.
Các tổ công tác đã triển khai lực lượng bao vây.
Khống chế đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại xã Hàm Ninh chuẩn bị lên tàu bỏ trốn.
Khỏi đảo Phú Quốc.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở.
Phiên tòa sơ thẩm hình sự.
Xét xử bị cáo Lê Tân Định.
Trú tại huyện Tam Bình.
Về tội giết người, cướp tài sản.
Xảy ra vào tối ngày 18 tháng 5.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Đông Thuận.
Thị xã Bình Minh.
Theo cáo trạng vào tối ngày 18 tháng 5.
Định và một nam thanh niên trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Hẹn gặp nhau tại một nhà trọ thuộc phường Đông Thuận.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Tại đây nam thanh niên yêu cầu Định.
Quan hệ đồng giới và sẽ cho tiền.
Định đồng ý nhưng sau đó nam thanh niên.
Không đưa tiền như đã hứa.
Định tức giận nên đã dùng tay bóc cổ.
Và dùng đầu đập vào vùng trán nạn nhân.
Thấy nạn nhân không có kháng cự nữa.
Định đã lấy điện thoại rồi bỏ về nhà trọ.
Đến ngày 19 tháng 5.
Lê Tân Định ra đầu thú tại công an.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Tân Định.
Mức án 16 năm tù về tội giết người.
Và một năm tù về tội cướp tài sản.
tổng hình phạt mà định phải chấp hành là mười bảy năm tù
17 năm tù. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Hà Tôn Hiến.
Và Lê Anh Tuấn.
Cùng chú tại huyện Phú Hòa.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Và khởi tố Võ Văn Nhân, trú tại xã Hòa Định Tây.
Huyện Phú Hòa.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác trộm cắp mà có.
Để có tiền tiêu xài.
Hà Tôn Hiến đã rủ Lê Anh Tuấn đi tìm tài sản để trộm cắp.
Hiến điều khiển xe mô tô.
Chở Tuấn đến khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thuộc xã Hòa Quang Bắc.
Thì phát hiện nhà điều hành công trình chống hạn.
Của công ty Nắng Ban Mai.
Không khóa cửa nên Tuấn đứng ngoài cảnh giới.
Còn Hiến đột nhập vào trong.
Lấy một điện thoại di động và ba laptop.
Sau đó Hiến gọi cho Võ Văn Nhân.
Liên hệ bán số tài sản trên.
Với số tiền 2.200.000 đồng.
Hội đồng định giá huyện Phú Hòa kết luận.
Số tài sản mà đối tượng trộm cắp.
Có tổng trị giá 17 triệu 700 nghìn đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa.
Đã bắt tạm giam Hiếu và Nhân.
Riêng Lê Anh Tuấn.
Là bị can trong một vụ án khác.
Do chưa đủ 18 tuổi.
Nên được áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng đã vi phạm cam đoan.
Khi đang tham gia một vụ trộm.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa.
Đề nghị thay đổi biện pháp ngăn chặn khác.
Cho phù hợp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Vừa phối hợp với công an thị xã Gò Công.
Phá tụ điểm cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống trên địa bàn.
Và thu giữ gần 200 triệu đồng.
Tại hiện trường.
Lực lượng công an thu giữ 14 con gà.
Tám cặp cửa sắt, một cân đồng hồ.
Một tấm kính, 80 cuộn băng keo.
Đã qua sử dụng.
Tạm giữ 32 điện thoại di động, 32 xe mô tô.
Và gần 200 triệu đồng.
Tiến hành làm việc với 32 đối tượng.
Có liên quan đến tụ điểm cờ bạc.
Các đối tượng đã thừa nhận về hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, phương án thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông hai nghìn hai mươi năm
Với 4 môn thi đã nhận được sự ủng hộ.
Của học sinh và cả giáo viên.
Tuy nhiên thì điều khiến cho nhiều học sinh.
Và các bậc phụ huynh quan tâm lúc này.
Là liệu sự thay đổi môn thi này.
Sẽ khiến cho công tác tuyển sinh đại học.
Năm 2025 có gì thay đổi?
Thực tế này thì cũng đang được.
Các trường đại học lường trước và tính đến.
Khi xây dựng để đưa ra.
Phương án tuyển sinh phù hợp cho năm 2025.
Là khóa học sinh đầu tiên học chương trình giáo dục phổ thông mới.
Năm ở cấp ba.
Và cũng là khóa đầu tiên sẽ thực hiện phương án thi mới.
Tùng Chi cũng như nhiều.
Học sinh khác vui mừng khi môn thi đã giảm.
Tuy nhiên áp lực giảm.
Đồng nghĩa với tổ hợp xét tuyển đại học.
Cũng sẽ giảm theo.
Cơ hội vào đại học cũng sẽ hẹp hơn. Thì con nghĩ là mình sẽ phải có thêm những cái sự đầu tư về công sức cũng như là tiền bạc dành cho những cái chứng chỉ riêng và không thuộc những cái như là thi khối ngành bình thường. Khi giảm tải từ 6 môn xuống còn 4 môn thì cái lượng kiến thức và lượng môn thi của mình sẽ phải ôn ít hơn.
Nhưng khi đó thì.
Những cái tổ hợp mình đã lựa chọn.
Nó sẽ bị giảm đi ạ.
đối với những cái kỳ thi bên ngoài
Em sẽ thi như những kỳ thi đánh giá tư duy của Bách Khoa.
Đánh giá năng lực của các trường đại học.
Như của Đại học Quốc gia.
Và các chứng chỉ IELTS hay là SAT.
Và đó là một cái bước đệm mà một.
Như kiểu một cái phao cứu sinh cho mình.
Một cái bước đệm cho mình để mình tiến vào được các trường đại học.
Theo phương án thi tốt nghiệp mới.
Tổ hợp xét tuyển đại học sẽ giảm hơn một nửa.
Từ 80 xuống còn 36.
Điều này sẽ có tác động tới tỷ lệ chỉ tiêu.
Của phương thức này trong bức tranh tuyển sinh của nhiều trường.
Với cái số lượng là 4 môn thi như vậy.
Thì chắc chắn sẽ có những cái tổ hợp.
Sẽ không còn nhiều thí sinh đăng ký thi nữa.
Ví dụ như là hai cái tổ hợp truyền thống của Bách Khoa xét tuyển.
Là tổ hợp A.
Gồm 3 môn là toán, lý, hóa.
Và tổ hợp A.
Gồm 3 môn là toán, lý, Anh.
Thì chắc chắn cũng sẽ có nhiều thí sinh.
Không đăng ký thi.

Hiện nay vẫn còn hơn 50% các trường đại học.
Xét chỉ tiêu từ điểm tốt nghiệp.
Tuy nhiên, với việc giảm môn thi tốt nghiệp.
Còn 4 môn chắc chắn sẽ tác động.
Rõ nét hơn tới phương thức tuyển sinh đại học.
trong năm hai nghìn hai mươi năm
Phương án mới thì có 36 cái tổ hợp.
Nó rất nhiều để các trường có thể lựa chọn.
Trên cái kết quả thi tốt nghiệp.
Cái thứ hai nữa là các trường đại học.
Cũng theo cái tự chủ.
Có quyền có cái phương thức tuyển sinh của mình.
Còn đương nhiên là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Sẽ chỉ đạo vụ giáo dục đại học.
Hướng dẫn các trường.
Có những phương thức cụ thể.
Giảm tổ hợp sẽ làm lành mạnh hóa.
Hơn quá trình xét tuyển.
Trước thực trạng nở rộ như hiện nay.
Xong để học sinh và các trường có thể chủ động.
Ứng phó kịp thời với những phát sinh.
Trong quá trình đổi mới.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần sớm công bố.
Những thông tin, dữ liệu có liên quan.